Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Cà Mau, đỉnh triều cường mới có thể sẽ xuất hiện cao nhất từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2.
Một số địa phương ven biển trên địa bàn tỉnh có thể sẽ phải đối mặt với đợt triều lớn ở mức từ 0,65 đến hơn 2 mét.
Đài khí tượng thủy văn tỉnh Cà Mau cho biết tại trạm Nam Căn trên sông Cửa Lớn, huyện Nam Căn, mức chiều cao nhất từ 1,5 đến 1,6 mét.
Tại trạm sông Đốc trên sông Ông Đốc, huyện Trần Văn Thời, mức chiều từ 0,85 đến 0,95 m.
Tại thành phố Cà Mau, trên sông Gành Hào, mức chiều đạt mốc từ 0,65 tới 0,75 m.
Tại trạm Gành Hào trên sông Gành Hào, mức chiều cao từ 1,95 tới 2,05 mét.
Do ảnh hưởng bởi gió mùa đông bắc có cường độ mạnh kết hợp chiều cường.
Nên mực nước tại các vùng ven biển Cà Mau có khả năng dâng cao và diễn biến phức tạp.
Vì vậy các vùng ven biển tại Cà Mau, đặc biệt là vùng trũng, vùng thấp.
Có nhiều khả năng bị ngập lụt cục bộ và sạt lở đất xảy ra ở ven sông, ven biển.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau đề nghị.
Các sở ngành, chính quyền địa phương thường xuyên theo dõi, cập nhật ngày giờ đỉnh triều xuất hiện.
Để thông báo rộng rãi để nhân dân chủ động ứng phó, hướng dẫn nhân dân ở những tuyến bị ngập.
Vào nơi an toàn, sẵn sàng các phương án sơ tán di rời dân khi cần thiết.